Tại sân khấu chính Hội Hoa Xuân Tao Đàn quận 1, ban tổ chức kỷ niệm các ngày lễ lớn thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức chương trình nghệ thuật với chủ đề Vang mãi những mùa xuân huyền thoại.
Đây là chương trình kỷ niệm 231 năm chiến thắng Đống Đa lịch sử của vua Quang Trung.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tới dự.
Chiến thắng Đống Đa mùa xuân Kỷ Dậu năm 1789 là sự hội tụ của tinh thần yêu nước nồng nàn.
Yêu độc lập, tự do của dân tộc Việt Nam với truyền thống đoàn kết, tinh thần dũng cảm chiến đấu chống giặc ngoại xâm.
Toàn bộ chương trình Vang mãi những mùa xuân huyền thoại là một mạch cảm xúc liên tục đi vào phát triển.
Phân tích và ca ngợi những đức tính cao cả của người anh hùng dân tộc Quang Trung, Nguyễn Huệ.
Đặc biệt chương trình đi sâu vào đặc tả cái tài, cái tâm, cái đức mà ông để lại cho dân tộc hơn 230 năm lịch sử.
Thông qua chương trình sân khấu hóa, khán giả sẽ thấy rõ hơn hình ảnh một Quang Trung Nguyễn Huệ.
Không chỉ là người giỏi về chiến lược quân sự, bằng tài dụng binh, mà ông còn là người giỏi về chính trị quân sự.
Cấp tiến trong việc thu phục nhân tài thông qua thuật đắc nhân tâm.
Chiến thắng Đống Đa lịch sử có thể được xem là một dấu son chói lọi, là bài học cho thế hệ trẻ hôm nay.
Mai sau có thêm nghị lực, lòng yêu nước và niềm tự hào dân tộc.